Trong thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn, tình trạng người điều khiển phương tiện giao thông đã sử dụng rượu bia, nồng độ cồn vượt quá mức quy định nên đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông gây hậu quả nghiêm trọng.
Và để hạn chế tình trạng này, Công an tỉnh Lạng Sơn đã triển khai thực hiện đợt cao điểm tuần tra, kiểm soát, xử lý vi phạm của người điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông.
Tham gia tổ tuần tra, ngoài lực lượng chính là cảnh sát giao thông, còn có các lực lượng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, cảnh sát cơ động và cán bộ y tế phòng hậu cần. Qua kiểm tra với hình thức đo nồng độ cồn qua hơi thở để phát hiện nhanh vi phạm và kiên quyết xử lý theo quy định của pháp luật. Bên cạnh việc tuần tra kiểm soát, tất cả các cái trường hợp phương tiện khi được dừng kiểm tra thì cán bộ chiến sĩ đều kiểm tra đo nồng độ cồn và khi đã phát hiện vi phạm.
Thì tổ công tác lập tức tiến hành lập biên bản theo đúng quy định, tạm giữ phương tiện và thực hiện các cái biện pháp theo đúng quy định của pháp luật nhằm phòng ngừa răn đe, tạo sức lan tỏa nói chung trong nhân dân.
Từ đầu tháng 8 đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông đã kiểm tra trên 1.500 trường hợp, qua đó phát hiện 7 trường hợp lái xe ô tô dương tính với ma túy, 78 lái xe có nồng độ cồn vượt quá mức quy định.
cậu à tớ bị đau chân nói thật sự
Cứ bị đau chân, nó thật sự.
Tôi vừa uống thuốc xong, thuốc trên xe vẫn còn. Đúng bóp rượu thuốc, còn nhấp môi, nghe chưa, để xoa bóp và cả cao nữa.
Trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lạng Sơn tiếp tục tăng cường công tác kiểm tra nồng độ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật nhằm bảo đảm an toàn giao thông cho chính mình và mọi người xung quanh khi tham gia giao thông.